Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một phụ nữ được xác định tử vong tại nhà nghỉ, nghi là do bị sát hại.
Nạn nhân là Nguyễn Thị Khuyến, 40 tuổi, ngụ tại xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 27 tháng 4, bà Khuyến cùng một người đàn ông điều khiển xe máy chở nhau vào nhà nghỉ Thu Hồng tại khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, thuê phòng nghỉ qua đêm.
Đến sáng ngày 28 tháng 4, người đàn ông ra trả tiền phòng rồi đi xe máy về trước.
Đến khoảng 17 giờ chiều tối cùng ngày, chủ nhà nghỉ tới kiểm tra thì phát hiện người phụ nữ đã tử vong trong phòng.
Tại hiện trường, xác định trên cổ nạn nhân xuất hiện một số vết chảy xước chưa rõ nguyên do.
Hiện cơ quan công an đang truy tìm người đàn ông đi chung với nạn nhân để điều tra làm rõ.
Sau hơn 3 tuần nghị án, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tiến Đạt sinh năm.
1990, ngụ tại phường Dương.
Đông, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, 3 năm tù 6 tháng về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Đạt là viên chức phòng quỹ đất thuộc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Phú Quốc.
Vào tháng 4 năm 2017, trong lúc tổ chức bốc thăm chọn nền cho người tái định cư, Đạt đã tự ý thêm tên những hộ vắng mặt vào để lấy hai nền tái định cư.
Rồi để cho người nhà đứng tên, chuyển nhượng cho người khác với số tiền là 3 tỷ đồng.
Đến năm 2020, sự việc bị cơ quan chức năng phát hiện, Đạt đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Sau đó, gia đình Đạt đã khắc phục hậu quả, trả lại số tiền cho bị hại là 2,1 tỷ đồng.
Ngoài lãnh mức án 3 năm 6 tháng tù giam, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo phải hoàn trả số tiền 900 triệu đồng còn lại cho hai người mua đất và số tiền người mua đất tái định cư trên 470 triệu đồng.
Đồng thời thu hồi đất và hai giấy chứng nhận do người nhà của Đạt.
Đứng tên không đúng quy định.
Lợi dụng đêm tối và địa hình vắng vẻ, ít người qua lại để thực hiện hành vi sang chiết ga trái phép.
Bốn đối tượng đã bị công an tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương bắt quả tang bốn đối tượng gồm Hồ Quang, Đinh Văn Bình, Phạm Tuấn và Lê Hồng Phong.
Đang có hành vi sang chiết ga trái phép tại bãi đất ven sông Thái Bình thuộc địa phận phường Việt Hòa, thành phố Hải Dương.
Tại thời điểm bị phát hiện, các đối tượng đang chiết nạp ga.
Từ xe bồn sang các bình ga loại 12 kg. Tang vật bị tạm giữ gồm một xe bồn chứa gần 10 tấn khí hóa lỏng, một xe ô tô tải, một hệ thống vòi chiết.
Bình ga loại 12 kg đã được nạp đầy, 150 vỏ bình ga các loại, 4 cân điện tử và nhiều dụng cụ phục vụ việc sang chiết ga.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục xác minh làm rõ.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào chiều ngày hôm qua 28 tháng 4 trên đường mòn.
Hồ Chí Minh, đoạn qua địa bàn thôn Tân Tiến, xã Kỳ Tân, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An đã khiến cho 4 người trong một gia đình thương vong.
Vào thời điểm trên, xe tải mang biển số tỉnh Nghệ An do năm tài xế chú thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Lưu thông trên đường Hồ Chí Minh theo hướng từ Nam ra Bắc.
Khi đến xã Kỳ Tân thì va chạm với ô tô con đang chạy hướng ngược lại.
Vụ va chạm mạnh đã khiến ô tô con bị biến dạng hoàn toàn phần đầu.
Tài xế xe con đã tử vong tại chỗ.
Ba người khác gồm một phụ nữ và hai trẻ em bị thương nặng, bị mắc kẹt trong xe.
Người dân địa phương và lực lượng chức năng đã cậy phá cửa xe, đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Được biết cả bốn nạn nhân đều là thành viên của một gia đình.
Trong quá trình đi du lịch từ phía Bắc vào đến địa điểm trên thì xảy ra tai nạn.
Nguyên nhân nhận định ban đầu có thể do xe con bị nổ lốp, mất lái, chạy sang phần đường ngược chiều.
Vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về mở đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trước, trong và sau dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, các hoạt động lễ hội mùa hè năm 2022.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã đồng loạt gia quân.
Triển khai lực lượng tuần tra kiểm soát để xử lý nghiêm những hành vi vi phạm an toàn giao thông.
Trong đợt cao điểm này.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên tại tỉnh Quảng Nam.
Dự báo dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay, người dân sẽ đi tham quan du lịch.
Tham gia các hoạt động lễ hội nhiều.
Do đó lưu lượng người điều khiển phương tiện tham gia giao thông sẽ tăng cao.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã chủ động các phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tổ chức các hoạt động tuần tra kiểm soát và phân luồng giao thông trên các tuyến đường toàn địa bàn tỉnh.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền nhắc nhở người dân nêu cao ý thức.
Chấp hành tốt các quy định của pháp luật khi tham gia giao thông.
Với mục tiêu quyết tâm kiềm chế và làm giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an tỉnh Quảng Nam sẽ huy động tối đa lực lượng.
Phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ và triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp công tác.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông để phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông.
Như vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, chạy quá tốc độ và đặc biệt là không để các đối tượng có hành vi tụ tập tổ chức đua xe trái phép gây rối trật tự công cộng.
Trên thực tế, trong thời gian qua, bộ phận người tham gia giao thông đã chấp hành tốt.
Tuy nhiên bên cạnh đó, một số bộ phận người tham gia giao thông vẫn chưa nêu cao ý thức trong việc chấp hành.
Các quy định của pháp luật khi tham gia giao thông.
Trong thời gian đến, Trạm Cảnh sát giao thông Thăng Bình tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Kết hợp với công tác tuyên truyền, vận động, nâng cao ý thức người tham gia giao thông.
Nhằm góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp trước, trong và sau lễ.
Sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an toàn tỉnh, trong đó chủ công là lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông sẽ tạo thuận lợi an toàn cho người dân và du khách.
Cho những ngày nghỉ lễ vui chơi an toàn, lành mạnh.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa quyết định ngày 12 tháng 5 tới sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và 13 bị cáo trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Mang nhãn mác Health 2000 Canada, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hồ Chí Minh, các tỉnh thành phố khác và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế. Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong một tuần.
Và trong vụ án này, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và hai bị cáo là Nguyễn Việt Hùng.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế và Lê Đình Thanh, nguyên công chức Cục Hải quan tp Hcm.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Chuyển sang thông tin khác.
Tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Huỳnh Tài sinh năm 1986, trú tại thị xã Hoài Nhơn, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Tiến.
Sinh năm 1952, là cha ruột của Huỳnh Tiến, cùng về tội hoạt động chống chính quyền nhân dân.
Đầu năm 2019, thông qua mạng xã hội, Huỳnh Tài đã tham gia bỏ phiếu qua email trưng cầu dân ý.
Bầu Đào Minh Quân của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và làm hồ sơ xin tham gia tổ chức và được cấp danh số.
Đồng thời sử dụng phần mềm để tham gia họp trực tuyến với các thành viên của Đào Minh Quân.
Sau khi tham gia tổ chức phản động, Tài lôi kéo cha mình là Huỳnh Tiến cùng tham gia.
Đến khi bị bắt, hai cha con Huỳnh Tiến và Huỳnh Tài đã có các hoạt động như trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp.
Tại cuộc họp trực tuyến, lôi kéo một số cá nhân tham gia và cung cấp thông tin của 73 cá nhân cho tổ chức này.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục làm rõ để xử lý Huỳnh Tài và Huỳnh Tiến theo quy định của pháp luật.
Tại Điện Biên, một đường dây ma túy với số lượng đặc biệt lớn vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an Điện Biên đấu tranh triệt phá, bắt giữ 8 đối tượng với hơn nửa triệu viên ma túy tổng hợp.
Cùng 72 bánh heroin bị thu giữ.
Vào đầu tháng 4 năm 2022, ban chuyên án đã triệt phá bắt giữ thành công.
Bốn đối tượng, thu 552 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ khu vực biên giới Việt Lào sang Lai Châu.
Rồi đi Lào Cai để tiêu thụ.
Lần theo các dấu vết để đấu tranh mở rộng, vào ngày 11 tháng 4, tổ công tác tiếp tục bắt giữ thêm hai đối tượng.
Đang vận chuyển 12 bánh heroin tại khu vực bản mới xã Trà Cang.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án xác định Trang A Sang là chủ mưu cầm đầu của đường dây này.
Ngày 24 tháng 4 tại xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, lực lượng công an đã bắt thành công Trang A Sang.
Khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ gồm 60 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, công an Điện Biên bắt Trang A Dua là bố đẻ của Trang A Sang về hành vi che giấu tội phạm.
Sau một tuần xét xử và nghị án vào chiều ngày 28 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt.
Hoàng Văn Đức chú tại tỉnh Ninh Bình mười năm năm tù, Nguyễn Thị Nguyệt chú tại tỉnh Cà Mau 8 năm tù.
Danh Phương, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, 8 năm tù.
Ba bị cáo cùng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, do hám lợi và để có tiền mua ma túy để sử dụng, Đức đã mua 115 viên thuốc lắc.
Loại MDMA và 4 bịch ketamin với số tiền 80 triệu đồng.
Sau đó Đức đem về phân nhỏ bán lại cho các đối tượng nghiện trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Thì bị công an bắt quả tang.
Riêng Nguyệt và Phương đều biết việc mua bán trái phép chân ma túy là vi phạm pháp luật.
Nhưng vì muốn có ma túy để sử dụng và có tiền tiêu xài cá nhân.
Nên hai bị cáo này đã hàng chục lần thực hiện hành vi bán ma túy cho các con nghiện.
Với tổng trọng lượng trên 40 gram ma túy loại MDMA và ketamin.
Chỉ vì mâu thuẫn sau va chạm giao thông, Nguyễn Tuấn Hào và con trai là Nguyễn Hoàng Gia Bảo.
Cùng trú tại phường Thắng Lợi, thành phố.
Ma Thuật đã dùng dựa chém người khác.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng trên.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào chiều ngày 22 tháng 4.
Trong lúc điều khiển xe máy trên đường Hoàng Diệu thì giữa Hào và Long có xảy ra va chạm.
Sau đó giữa hai bên cãi vã, sau khi hỏi và biết chuyện thì Bảo liền nói với cha mình.
Chở đi tìm Long để đánh trả thù.
Khi thấy Long đang ngồi trước quán nước ở số 51 đường Hoàng Diệu.
Bảo cầm dựa lao vào chém tới tấp nhiều nhát.
Còn Hào cũng cầm ghế của quán để đánh Long.
Hậu quả đối tượng Bảo đã chém 9 nhát vào người Long.
Gây đa chấn thương ở vùng đầu và vùng tay, phải nhập viện cấp cứu.
Bất ngờ ập vào căn nhà ở ấp Tam Hiệp, xã Xuân Hiệp, công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Bắt nhiều đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức xì rách ăn tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ 9 xe máy các loại.
mười một điện thoại di động
Tám bộ bài tay và hơn 153 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Qua sàng lọc, cơ quan công an xác định có 17 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai tham gia đánh bạc.
Nên đã tiến hành tạm giữ.
Hiện công an đang tiếp tục điều tra và làm rõ sự việc.
Thưa quý vị, thực hiện đợt cao điểm xác minh truy bắt vận động đầu thú.
Và thanh loại các đối tượng truy nã của Bộ Công an.
Trong thời gian qua, dù ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Công an tỉnh Yên Bái vẫn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Chủ động giả soát, nắm chắc tình hình, kịp thời phát hiện và bắt giữ các đối tượng có lệnh truy nã.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự của địa phương.
Ghi nhận sau của phóng viên antv tại tỉnh Yên Bái.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái vừa bắt Lê Thị Xuân Tâm.
Trú tại xã Y Can, huyện Trấn Yên.
Đối tượng có quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh về tội đánh bạc.
Theo hồ sơ vụ án, tháng 4 năm 2020, Lê Thị Xuân Tâm bị Tòa án Nhân dân huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tuyên phạt 6 tháng tù giam về tội đánh bạc.
Trong thời gian được hoãn thi hành án phạt tù do đang nuôi con nhỏ, Tâm đã bỏ đi khỏi địa phương.
Hồi 10 h 15 phút ngày 15 tháng 4 năm 2022, tổ công tác đã bắt giữ Lê Thị Xuân Tâm.
Tại xã Quảng Tiến, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.

đã bắt vận động đầu thú năm mươi một đối tượng truy nã

Từ đầu năm 2021 đến nay, các đơn vị thuộc Công an tỉnh Yên Bái.
Đã bắt, vận động đầu thú 51 đối tượng truy nã với nhiều tội danh.
Sau khi gây án, đối tượng truy nã thường nhanh chóng bỏ trốn.
Đồng thời sử dụng nhiều thủ đoạn che giấu tung tích.
Nhằm đối phó với sự phát hiện của cơ quan chức năng và quần chúng nhân dân.